Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức họp với các đơn vị liên quan để bàn kế hoạch tổ chức tìm kiếm giai đoạn 4.
Nạn nhân còn mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Hiện nay khu vực sạt lở ở nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba đang có mưa lớn, gần như không thể thực hiện công tác tìm kiếm.
Cộng thêm các mạch nước ngầm dâng cao gây khó khăn.
Việc tìm kiếm 11 người còn mất tích dự kiến sẽ triển khai vào tháng 3 năm 2021 khi thời tiết thuận lợi hơn.
Trong thời điểm này, tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục hỗ trợ chủ đầu tư tìm kiếm công nhân, đồng thời giao Bộ Chỉ huy quân sự.
Tiến hành rà phá bom mìn tại khu vực sắp triển khai tìm kiếm bởi trước đây là vùng chiến sự.
Tỉnh cũng đã lập hai trạm hướng dẫn giao thông ở hai lối ra vào đường 71 để ngăn người dân qua lại khu vực đang tiềm ẩn nguy cơ sạt lở.